để tưởng niệm cho các nạn nhân vụ hoạt động

Để trở lại cuộc sống để cho nó bình thường. Để tưởng niệm cho các nạn nhân vụ hỏa hoạn chung cư mini ở Khương Hạ, nhiều hoạt động vui chơi giải trí tại Hà Nội cũng đã có thông báo tạm dừng. Một số địa điểm hoạt động vui chơi giải trí vẫn được mở, nhưng sẽ không tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Hậu quả quá lớn của vụ cháy này thì khiến ai cũng phải bàng hoàng xót xa.
Thế nhưng sau vụ cháy này thì chúng ta cũng thấy được tình cảm, trách nhiệm của cộng đồng để có thể chung tay khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể.
Hơn về cái truyền thống tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam mỗi khi hỏa hoạn, thiên tai, khó khăn hoạn nạn được không ạ?
Có lẽ đúng là cái truyền thống, cái văn hóa người Việt Nam, cái lúc khó khăn nhất, lúc gian nan nhất, lúc mà đứng trước những cái hiểm họa của thiên nhiên.
Có lẽ chưa bao giờ cái tình người, tình con người, cái tình cộng đồng nó lại gắn bó sâu sắc như vậy.
Đúng theo cái nghĩa là gì, là lá lành đùm lá rách.
Theo tôi đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, cho lẽ chúng ta có lẽ chưa bao giờ mà nó một cái văn hóa tâm linh nó lại tác động một thành ý thức tự giác đến mỗi người dân Việt Nam như vậy.
Người ta đến ngay sau cái thảm họa như vậy, trời mưa như vậy, thậm chí cả ngày cả tối, người ta đều đến cái khu vực đó để thắp hương tưởng niệm.
Thì càng trong lúc khó khăn như vậy thì chúng ta mới càng ý thức được là phải ý thức cộng đồng, ý thức đoàn kết, ý thức cội nguồn.
Cái tình cảm gắn bó giữa người dân đặc biệt như vậy.
Chúng ta phải cảnh giác trước những cái hành vi mà của những cái kẻ.
Nó lợi dụng cái lúc khó khăn như vậy, lúc thảm họa như vậy để nó lừa lọc.
Cái thứ hai là chúng ta phải tuân thủ theo tổ chức.
Như tôi được biết là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức phát động.
Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội, quận Thanh Xuân, của phường Khương Đình.
Người ta đã đứng ra tổ chức vận động.
Như vậy là có địa chỉ rất rõ ràng. Như vậy việc.
Chúng ta mà thể hiện cái tình cảm của chúng ta với người bị nạn.
Chúng ta phải tìm được đúng địa chỉ.
Phải kiểm tra cái thông tin cho thật chính xác.
Nó phải đến được tận tay cái người bị nạn.
Vào đúng cái địa chỉ người ta tiếp nhận.
và như vậy thì theo tôi nó phát huy được tất cả những tích cực của nó